Chiều ngày 16 tháng 4 theo giờ địa phương tại Séc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Chủ tịch công ty Home Credit.
Thủ tướng hoan nghênh công ty Home Credit đầu tư vào Việt Nam và cho biết Việt Nam đang đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và được các tổ chức quốc tế, các tập đoàn lớn trên thế giới đánh giá cao.
Tại buổi tiếp xúc, Thủ tướng lắng nghe để tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Trong đó có công ty Home Credit.
Chủ tịch công ty Home Credit, ông Jiri Smek cho biết, công ty có mặt tại Việt Nam từ năm 2005.
Và hiện là doanh nghiệp của Séc đầu tư vào Việt Nam lớn nhất.
Công ty đã cho vay cá nhân với nửa triệu khách hàng ở Việt Nam.
Môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam rất ổn định nên công ty quyết định mở rộng đầu tư ở Việt Nam.
Và mong muốn hoạt động trong lĩnh vực ngân hàng ở Việt Nam.
Thủ tướng cho biết sức mua của người dân Việt Nam rất lớn, là cơ hội cho các nhà đầu tư tài chính.
nhất là trong bối cảnh lạm phát được kiểm soát tốt, vĩ mô ổn định, môi trường đầu tư thuận lợi.
Hoan nghênh công ty Home Credit muốn hoạt động đầu tư trong lĩnh vực ngân hàng tại Việt Nam.
Thủ tướng gợi ý công ty Home Credit có nhiều cơ hội đầu tư vào các ngân hàng đang hoạt động tại Việt.